Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa thông báo điều chỉnh giá xăng dầu.
Bắt đầu từ 16 giờ ngày hôm nay, giá xăng tăng hơn 600 đồng một lít.
Sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, giá bán các mặt hàng xăng dầu như sau.
xăng e năm ron chín mươi hai mười năm một trăm hai mươi chín đồng một lít tăng sáu trăm ba mươi năm đồng một lít

dầu diesel mười một tám trăm chín mươi hai đồng một lít tăng bốn trăm năm mươi tám đồng một lít
Dầu diesel 11.892 đồng một lít, tăng 458 đồng một lít.